Thưa quý vị, tiến độ giải ngân vốn đầu tư công đến tháng 10 năm 2018 không như kỳ vọng đã làm ảnh hưởng tới các chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế vĩ mô.
Chính phủ đang quyết liệt chỉ đạo các bộ ngành địa phương tháo gỡ những nút thắt trong hoạt động này.
Trong năm 2018, nghị quyết số 01 của Chính phủ đặt mục tiêu giải ngân 100% vốn theo kế hoạch.
Đây là thách thức.
Trong bối cảnh tình hình giải ngân trong những năm qua hết sức chậm trễ.
Báo cáo mới đây của Bộ Tài chính cho thấy, ước thanh toán vốn đầu tư từ ngân sách 10 tháng năm 2018 là hơn 224.800 tỷ đồng.
Đạt 56,24% so với kế hoạch Quốc hội giao và đạt 57,82% so với kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Trong đó vốn trong nước là hơn 205.651 tỷ đồng, đạt 61,61% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Vốn trái phiếu chính phủ là hơn 14.196 tỷ đồng, vốn chương trình mục tiêu quốc gia là hơn 6.233 tỷ đồng.
vốn ngoài nước là hơn mười chín tỷ đồng
9.149 tỷ đồng, đạt 34,84% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Câu chuyện giải ngân đầu tư công chậm thì cũng đã được đặt ra và được Chính phủ quan tâm từ năm 2000.
Và bắt đầu từ nhiệm kỳ mới thì Chính phủ cũng đặt vấn đề là thực hiện rất nhiều các cái giải pháp để làm sao một mặt là tháo gỡ những các cái khó khăn.
Rào cản vướng mắc để đẩy nhanh cái tiến độ giải ngân, đồng thời là cũng chỉ đạo rất là quyết liệt các cấp các ngành có liên quan đến đầu tư công.
Trong công tác là giám sát rồi đôn đốc các cái dự án.
Để làm sao giải ngân được nhanh hơn.
Ở đây thì cái công tác giải ngân vốn đầu tư công thì chúng ta cũng đã có rất nhiều các cái báo cáo phân tích rất nhiều các cái nguyên nhân.
Trong đó thì chúng ta cũng phải nhận thấy một điểm là cái mô hình giải ngân đầu năm thấp và cuối năm vẫn đạt cao.
Thì nó đã tồn tại khá lâu rồi.
Và đây thì cũng là một cái có thể nói là một cái vấn đề đã tồn tại từ lâu và để giải quyết nó thì cũng khó mà có thể làm được một sớm.

Ngân vốn đầu tư công chậm đã tác động đến việc tiêu thụ sản phẩm của nhiều lĩnh vực, hạn chế tăng trưởng của một số ngành sản xuất, dịch vụ, không thúc đẩy việc làm.
Để đạt được mục tiêu tăng trưởng GDP của năm nay ở mức 6,7% theo kế hoạch thì đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công.
Nhất là nguồn vốn từ trái phiếu chính phủ là giải pháp được nhiều chuyên gia kinh tế đề cập.
Các cái thể chế tốt rồi nhưng mà cái tổ chức thực hiện của chúng ta mà chưa tốt thì cái việc mà giải ngân các nguồn vốn nói chung.
Kể cả của tư nhân, kể cả của đầu tư nước ngoài, kể cả của đầu tư công của chúng ta ở các khâu, các cấp, ở các ngành nó cũng đang còn có vấn đề này, vấn đề nọ.
Nhiều vấn đề chúng ta đang còn triển khai chậm, nhiều vấn đề đang còn bất cập.
Những cái gì bất cập thuộc chính sách của nhà nước thì các bộ ngành nhà nước phải tiếp thu để chỉnh sửa, kiến nghị chỉnh sửa kịp thời.
Những vấn đề lớn của luật thì chúng ta sẽ sắp tới chúng ta sẽ trình trong dự án luật.
Những vấn đề gì mà thuộc tổ chức thực hiện hàng ngày của các địa phương.
Các bộ ngành chúng ta phải tập trung tháo gỡ bằng được để làm sao mà thúc đẩy giải ngân nhanh các cái nguồn vốn và đóng góp cho cái đầu tư phát triển trong thời gian.
Đấy là cái nhiệm vụ quan trọng cấp bách từ nay đến cuối năm.
Các vướng mắc về cơ chế chính sách quy định tại Luật Đầu tư công, Luật xây dựng, Luật đấu thầu, Luật đất đai ảnh hưởng đến tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Còn trong triển khai thực tế, vướng mắc chủ yếu đến từ khâu bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Bên cạnh đó, chậm giải ngân nguồn vốn đầu tư công bắt nguồn từ việc lập, thẩm định, giao kế hoạch cũng như là quá trình thực hiện dự án đầu tư.
Việc chậm trễ của bước kế hoạch này sẽ dẫn đến việc chậm trễ của bước kế hoạch sau.
Việc chậm trễ của năm này sẽ ảnh hưởng đến các năm sau do phải giải quyết nguồn vốn còn ứ đọng từ trước.
Cũng phải nhìn nhận một cách tổng thể là vấn đề giải ngân vốn đầu tư công của các dự án đầu tư công.
Thì ngoài cái quy định về đầu tư công còn nhiều các quy định khác mà các đơn vị thực hiện họ đều phải thực hiện.
Ví dụ như là các cái thủ tục về xây dựng, về đất đai, về đấu thầu.
Và tất nhiên là bao gồm cả cái gọi là cái sự tích cực của các cái chủ đầu tư cũng như là của nhà thầu trong cái việc là tổng hợp số liệu để mang ra kho bạc giải ngân.
Quyết không để tiếp tục xảy ra tình trạng không thiếu vốn nhưng giải ngân quá chậm gây ảnh hưởng lớn đến tăng trưởng kinh tế.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ nghiệm thu thanh toán, Bộ Tài chính đề nghị các bộ ngành địa phương chỉ đạo các chủ đầu tư tập trung đẩy nhanh tiến độ các dự án.
Khẩn trương rà soát các khối lượng đã thực hiện để hoàn thiện thủ tục nghiệm thu, thanh toán gửi ngay ra kho bạc nhà nước để thanh toán theo quy định.
Đối với các dự án đã có quyết định phê duyệt quyết toán dự án hoàn thành, đề nghị các bộ ngành địa phương yêu cầu chủ đầu tư khẩn trương gửi kho bạc nhà nước.
Để làm cơ sở thanh toán dứt điểm cho nhà thầu theo quy định hiện hành.
Thực hiện nghị quyết 19 về cải thiện môi trường kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh năm 2020.
Phải tạo chuyển biến đều khắp các bộ ngành. Kết quả được đánh giá qua việc tháo gỡ vướng mắc cho doanh nghiệp.
Tăng cường thông tin đầy đủ làm cơ sở xây dựng báo cáo đánh giá quốc tế về môi trường kinh doanh, năng lực cạnh tranh của Việt Nam.
Theo xếp hạng của Ngân hàng Thế giới WB và đánh giá của nhiều tổ chức tín nhiệm quốc tế.
Một số chỉ số môi trường kinh doanh quan trọng của Việt Nam còn ở vị trí thấp, nhiều năm chưa có sự cải thiện hoặc mức độ cải cách rất chậm.
Điển hình là hai chỉ số liên quan tới cơ quan tư pháp là.
Giải quyết tranh chấp hợp đồng và giải quyết phá sản doanh nghiệp.
Đây là hai chỉ số quan trọng bậc nhất ảnh hưởng tới môi trường kinh doanh.
Phản ánh niềm tin của doanh nghiệp đối với hệ thống tư pháp, song gần như dậm chân tại chỗ.
So sánh với các quốc gia trong khu vực, chất lượng quy định tố tụng trong giải quyết tranh chấp hợp đồng của Việt Nam còn thấp.
Chỉ đạt 6,5 trên 18 điểm.
Đáng chú ý là chỉ số giải quyết phá sản doanh nghiệp nhiều năm không có cải thiện đáng kể.
Thời gian kéo dài tới 5 năm, chất lượng quy định pháp lý còn hạn chế ở mức 7,5 trên 16 điểm.
Và vẫn ở vị trí thấp trong bảng xếp hạng với thứ hạng 123 trên 190 năm 2000.
Đối với lại chỉ số về phá sản doanh nghiệp thì nó là một trong những chỉ số về điều chỉnh bởi cái luật phá sản.
Thì luật phá sản ở đây là ngành tư pháp, là ngành chủ trì tham mưu.
Cũng như là thực hiện giải quyết các thủ tục liên quan đến phá sản.
Trong rất nhiều năm nay thì chúng ta có thể gọi là.
Không có bất kể một cái sự tiến bộ nào đó được ghi nhận trong cái chỉ số.
Về giải quyết thủ tục phá sản, tổng thời gian cũng như là cái chi phí.
Thế thì đúng là theo ghi nhận trên thực tế hiện nay thì gần như chúng ta cũng không có một cải cách nào.
Từ khi ban hành cái luật phá sản.
Tôi không nhớ nhưng năm 2014 cho đến nay và trong cái quá trình tổ chức thực thi.
Thì cho đến nay chúng ta gần như không có một cái sự cải thiện đáng kể nào.
điểm lại kết quả cải thiện các chỉ số môi trường kinh doanh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Cho thấy bốn chỉ số.
Có sự cải thiện mạnh, tiếp cận điện năng, bảo vệ nhà đầu tư, nộp thuế, tiếp cận tín dụng.
Trong khi đó, 4 chỉ số đăng ký sở hữu và sử dụng tài sản, giải quyết phá sản doanh nghiệp.
Khởi sự kinh doanh, phá sản doanh nghiệp đứng cuối bảng xếp hạng, không có cải thiện.
Giảm điểm, tụt hạng hoặc ở vị trí thấp.
Điều đó dẫn đến bức tranh các cải cách quy định về điều kiện kinh doanh đạt một số kết quả.
Chuyển động tích cực nhưng không đồng đều về quy mô, tốc độ và tính quyết liệt.
Đây cũng là tình trạng của quá trình cải cách các quy định về kiểm tra chuyên ngành.
Hầu hết các bộ ngành mới tập trung xử lý một số vụ việc cụ thể gây bức xúc cho doanh nghiệp. Rõ ràng là chúng ta đã làm rất nhiều, nỗ lực rất nhiều và đã có kết quả. Nhưng mà chúng ta vẫn đứng ở giảm bậc trong cái bảng xếp hạng của thế giới. Điều đó cho thấy rằng là nỗ lực của chúng ta đã làm nhưng chưa đủ và chưa đủ mạnh, chưa đủ sâu, chưa đủ tốt để.

Đồng thời, tiếp tục ưu tiên cải cách môi trường kinh doanh theo hướng tạo thuận lợi cho hoạt động sản xuất kinh doanh phù hợp với các nghị quyết 19.
Bên cạnh đó cũng phải có các giải pháp cụ thể nhằm củng cố và cải thiện thứ hạng của các chỉ số đã cải thiện tăng bậc.
Chấm dứt tụt hạng và cải thiện thứ bậc xếp hạng của các chỉ số còn lại.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, Phòng phóng sự và phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại. Chúng tôi luôn tâm niệm.